Quy định của Bộ Thông tin và Truyền thông về việc phát hành và sử dụng thẻ cào viễn thông. Vào chiều nay, hội đồng xét xử tiếp tục làm việc và chúng tôi sẽ còn phản ánh kết quả nội dung làm việc trong các bản tin tiếp theo. Chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã dẫn giải 53 đối tượng từ sòng bạc 156 Tô Hiến Thành, phường 3, thành phố Đà Lạt về trụ sở để phân loại, xử lý về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc. Trước đó, ngày 15 tháng 11, các lực lượng nghiệp vụ Công an tỉnh Lâm Đồng đã đột kích ngôi nhà 3 tầng số 156 Tô Hiến Thành, phường 3, thành phố Đà Lạt và bắt quả tang 53 người đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại tầng hầm của ngôi nhà. Thu trên chiếu bạc 319 triệu đồng tiền mặt, thu giữ trong người các đối tượng trên 700 triệu đồng.
Theo tài liệu trinh sát, ngôi nhà số 156 Tô Hiến Thành do Trần Quang Hùng, còn gọi là Chuột, làm chủ, có từ 7 đến 8 người thường xuyên đứng ra tổ chức đánh bạc khoảng 2 tháng nay.
Thời điểm lực lượng công an bắt quả tang, Hùng không có ở nhà, ngôi nhà được xây kiên cố với hai lớp cửa và được cảnh giới nghiêm ngặt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Hải, trú tại xã Bình Ba, huyện Châu Đức để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 h ngày 13 tháng 11, Hải điều khiển xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh xuống huyện Đất Đỏ, phát hiện một phụ nữ đang lưu thông trên đường.
Hải áp sát và giật chiếc túi sách bên trong có gần 5 triệu đồng tiền mặt rồi tẩu thoát. Sau khi.
Cướp, nạn nhân đã đến công an huyện Đất Đỏ trình báo. Qua điều tra, công an huyện Đất Đỏ đã bắt được Hải khi đối tượng đang lẩn trốn tại xã Bình Ba, huyện Châu Đức.
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận trước khi sa lưới.
Với thủ đoạn tương tự đã thực hiện 7 vụ cướp giật tài sản của người dân trên địa bàn huyện Đất Đỏ. Hiện cơ quan công an đã thu giữ chiếc xe máy là phương tiện đối tượng dùng để gây án.
công an tỉnh lạng sơn vừa bắt giữ đối tượng lý hỏa hồng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi

Trú tại trấn Lưu Sa, huyện Tầm Ô, thành phố Cán Châu, tỉnh Giang Tây, Trung Quốc, là đối tượng nguy hiểm công an Trung Quốc đang truy nã.
Ngày 15 tháng 11, Công an tỉnh Lạng Sơn nhận được đề nghị của Công an Trung Quốc về việc phối hợp truy bắt đối tượng phạm tội có tổ chức, hoạt động theo kiểu xã hội đen, gây án tại Trung Quốc trốn sang Việt Nam.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức truy bắt đối tượng.
Ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt giữ được đối tượng Lý Hỏa Hồng và bàn giao cho Công an Trung Quốc xử lý.
Việc bắt giữ nhanh chóng đối tượng Hồng đã thể hiện sự phối hợp hiệu quả giữa Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn với Ty Công an Quảng Tây Trung Quốc trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm khu vực biên giới Việt Nam Trung Quốc.

Chúng tôi tìm đến khu vực rừng phòng hộ do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ia quản lý bảo vệ. Tuy nhiên, một diện tích khá lớn của khu rừng này đã bị triệt phá.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang đứng tại tiểu khu 701, lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý và bảo vệ rừng.
Thế nhưng con đường đây, như quý vị đã thấy, lâm tặc đã sử dụng xe cơ giới để phá rộng để vào khai thác gỗ tại đây.
Như vậy, công tác quản lý bảo vệ rừng ở đây như thế nào thì các cơ quan chức năng cần phải vào cuộc để điều tra làm rõ.
Tình trạng phá rừng không chỉ xảy ra tại huyện Ia Ca, đến tất cả các huyện có rừng của Đắk Lắk thì rừng đều bị phá.
Từ York Don đến Madrak, từ Ea Súp đến Krông Bông, nơi đâu cũng thấy những cánh rừng bị triệt hạ. Tất cả loang lổ như da báo trên diện rộng.
Riêng trong cái lâm phần của anh, các anh quản lý từ đầu năm giờ là xảy ra bao nhiêu vụ phá rừng rồi? Là 20.
Hay 30 vụ gì đó thì dân người ta họ lấn chiếm và phá rừng và nương rẫy.
Đó thì cái tình trạng đó thì cả tỉnh này cả cũng xảy ra chứ không riêng gì đơn vị.
Theo lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, trong vòng 3 năm trở lại đây, Đắk Lắk đã mất hơn 11.000 hecta rừng.
Tuy nhiên trong số đó chỉ có 800 hectare là bị xâm canh, lấn chiếm.
Còn lại hơn 10 hectare bị suy giảm chữ lượng.
Nhiều điểm nóng về phá rừng liên tục xảy ra.
Rừng bị phá nghiêm trọng nhất là rừng giao cho các công ty lâm nghiệp và các doanh nghiệp triển khai dự án.
Và có lẽ đây cũng chính là lý do mà liên tục những vụ vận chuyển khai thác gỗ bị bắt giữ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì vào sáng sớm nay, vùng áp thấp trên khu vực quần đảo Trường Sa đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở khu vực giữa và Nam Biển Đông có mưa rông, gió mạnh cấp 6 sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Từ đêm ngày 17 đến ngày 19 tháng 11, các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ, Nam Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rải rác có dông.
Không khí lạnh đã tiến sát đến vùng biên giới, gây thời tiết xấu ở vịnh Bắc Bộ và khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Từ ngày 17 tháng 11, Vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng Đông Bắc mạnh dần lên cấp 5.
Và từ đêm ngày 18 tháng 11 thì mạnh lên cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn trên diện rộng, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện yêu cầu.
Một, đối với khu vực trên biển và ven bờ, theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới trên các phương tiện thông tin để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, những hoạt động trên biển và ven bờ để đảm bảo an toàn về người và tài sản, đặc biệt là đối với khách du lịch.
Hai, đối với khu vực đất liền, theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, áp thấp nhiệt đới, chủ động triển khai phương án sẵn sàng ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Ba. Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
4. Bộ Ngoại giao chủ động liên hệ, trao đổi với các nước, vùng lãnh thổ trong khu vực để tạo điều kiện cho tàu thuyền của ngư dân vào tránh trú tại các đảo khi có nhu cầu.
Năm, các cơ quan thông tin đại chúng tăng cường những biện pháp thông tin về diễn biến của áp thấp nhiệt đới, mưa lớn trên diện rộng.
6. Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, công an các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung như.
Sau. Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với diễn biến của vùng áp thấp. Theo dõi chặt chẽ diễn biến vùng áp thấp trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động ứng phó, thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu nạn cứu hộ để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu. Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an. Còn tiếp theo, biên tập viên.

để chủ động ưng phó về biến đổi khí hậu phòng chống thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự cố thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự cố thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự cố thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự cố thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự cố thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự cố thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự cố thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự cố thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự cố thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự cố thiên tai và ủy ban quốc gia ưng phó sự c
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là tin tức về áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 7 giờ sáng ngày 17 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,3 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách đảo Trường Sa khoảng 200 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp.
8. Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng.
và đến bảy h ngày mười tám tháng mười một áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng tây tây bắc mỗi giờ đi được khoảng mười km
11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Phú Quý khoảng 150 km về phía Bắc Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Và đến 7 giờ ngày 19 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên vùng biển các

Đến Bà Rịa Vũng Tàu. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rông, gió mạnh cấp 6.
Sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, trong hôm nay và ngày mai.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ vẫn phổ biến có mưa ở diện vài nơi.
Nền nhiệt ngày đêm dao động từ.

Tuy nhiên, từ đêm mai, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Khu vực sẽ có mưa rào và dông rải rác, nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ.
Đêm và sáng trời chuyển rét.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết vẫn phổ biến chỉ có mưa vài nơi với nền nhiệt cao nhất ngày.
Giao động từ 25 đến 28 độ.
Từ đêm mai, do tác động của khối không khí lạnh.
Khu vực sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Vùng núi có nơi có mưa vừa đến mưa to, cùng nền nhiệt giảm mạnh.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai, thời tiết vẫn phổ biến là nắng ráo.
Với nền nhiệt ngày đêm dao động trong ngưỡng từ 22 đến 31 độ.
Đến đêm mai, do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Trên khu vực sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Trời chuyển rét, người dân cần hết sức lưu ý.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Nên trong 3 ngày tới có mưa rào và dông rải rác.
Có nơi có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Vì vậy mà người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực không cao.
Ngày đêm dao động từ 21 đến 31 độ.
Vùng cao Tây Nguyên phổ biến có mưa và dông rải rác.
Riêng phía nam của khu vực.
Do chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Nên có mưa vừa đến mưa to và dông mạnh.
Người dân nơi đây cần hết sức lưu ý.
Nền nhiệt trên khu vực có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất ngày trong ngưỡng từ 26 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ do chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nên trong ngày 18 sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Từ ngày 19, khi vùng áp thấp yếu đi.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ giảm dần.
Nền nhiệt trên khu vực không quá cao.
Ngày đêm dao động từ 23 đến 32 độ. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.